Để chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn kịp thời các vụ án do các đối tượng có biểu hiện tâm thần gây ra.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, các cơ quan chức năng cần tiến hành tổ chức khám, chẩn đoán, giám định và phân loại đối tượng theo mức độ bệnh lý, khả năng điều khiển hành vi của đối tượng liên quan đến bệnh lý về tâm thần.
Cùng với đó, các gia đình cần nâng cao nhận thức, chủ động quản lý khi phát hiện người thân có tiền sử về bệnh tâm thần, tránh để xảy ra những vụ việc đau lòng như trên.
Bản tin tiếp tục với thông tin về việc bắt giữ các đối tượng mua bán sản xuất trái phép chất ma túy.
Tối 19 tháng 1, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang đối tượng Vũ Đình Luyện, quê Thái Nguyên, đang sản xuất trái phép chất ma túy dưới dạng thuốc lắc.
Tại hiện trường thu giữ 300 gam ma túy dạng bột. Luyện khai nhận số ma túy dạng bột trên dùng để dập khuôn thành viên thuốc lắc, ước tính xong thành phẩm sẽ được khoảng 1.200 viên.
Ngày 20 tháng 1, trong quá trình tuần tra tại khu vực xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, lực lượng công an phát hiện bắt giữ đối tượng Sùng A Thái.
Đang điều khiển xe máy vận chuyển một bánh heroin trọng lượng khoảng 350 gram. Đấu tranh khai thác, công an tỉnh Điện Biên tiếp tục bắt hai đối tượng khác.
Có liên quan trong vụ án là Cứ A Giống và Cứ A Trịa. Các đối tượng khai mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Vừa ra tù chưa đầy một tháng thì lại tiếp tục phạm tội. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Toàn, trú tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá về hành vi trộm.
Cắp tài sản. Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 12 tháng 1, Toàn đi xe ôm đến ấp Trường An, xã Định Hòa, huyện Gò Quao thì phát hiện chiếc xe máy của anh Trao Đông đang đậu ven đường quốc lộ 61. Sau khi quan sát không thấy ai nên Toàn dùng cây đoàn bẻ khóa lấy trộm chiếc xe này thì bị lực lượng tuần tra công an xã Định An bắt quả tang cùng tang vật. Được biết, Toàn đã có 2 tiền án về tội cướp tài sản với mức án tổng.

Lực lượng 141 được bố trí một cách đồng đều, nhiều khung giờ, nhiều địa điểm khác nhau nhằm phát hiện và trấn áp tội phạm.
Qua đó xử lý các trường hợp vi phạm giao thông. Và sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời các đối tượng lợi dụng những ngày cuối năm để thực hiện hành vi buôn bán chất cấm, gây rối trật tự công cộng, lực lượng 141 đã tăng cường.

Được ban chỉ đạo cũng như ban chỉ huy phòng cảnh sát giao thông quán triệt cho các cái tổ công tác 41 để phổ biến quán triệt cho cán bộ chiến sĩ trong tổ trước khi đi làm nhiệm vụ.
Tổ công tác 141 tăng cường kiểm tra các xe taxi có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra nghiêm ngặt các phương tiện vi phạm có biểu hiện nghi vấn. Xử lý các trường hợp vi phạm giao thông theo đúng quy định. Chơi là hai người đi không đội mũ bảo hiểm. Có giấy tờ không anh? Bạn trai là đang điều khiển là không mang bằng lái xe, không người xe.
xử lý các trường hợp vi phạm giao thông theo đúng quy định